Độ đêm nay chỉ còn là 14 đến 16 độ. Khu vực có thời tiết ổn định và thuận lợi nhất cho các hoạt động chào đón lễ Giáng sinh trong ngày và đêm hôm nay.
Sẽ là các tỉnh thành Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Dự báo thời tiết ngày hôm nay tại khu vực này sẽ ít mưa, ban ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất tại Nam Trung Bộ và cả Tây Nguyên sẽ là 26 đến 29 độ.
Còn thành phố Hồ Chí Minh hay những khu vực khác của Nam Bộ sẽ là 29 đến 32 độ.
Về tối và đêm thì trời tiếp tục chuyển rét ở Tây Nguyên và se lạnh ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Tuy nhiên thì hầu như sẽ không làm ảnh hưởng gì đến không khí nô nức chào đón đêm Giáng sinh của người dân trên khu vực.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.